Đoàn công tác do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Nguyên.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ sự vui mừng.
Ấn tượng trước kết quả đạt được của tỉnh.
Đồng chí đề nghị tỉnh tiếp tục nghiên cứu kỹ các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương.
Từ Đại hội Đảng 12 đến nay, xem xét đánh giá lại những tiềm năng thế mạnh.
So với tương quan các tỉnh trong khu vực để xác định chiến lược phát triển theo hướng bền vững.
Cùng ngày, đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương đã công bố quyết định thành lập.
Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị năm 2018 kiểm tra kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa mười hai về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên.